Thời gian vừa qua, các vụ lừa đảo trực tuyến đã và đang diễn biến phức tạp trên môi trường số.
Dù cho liên tục được cảnh báo, nhưng nhiều người vẫn bị mắc lừa.
Nguyên nhân chính gây ra tình trạng này được xác định đến từ nhận thức của người sử dụng.
Khi phương thức thanh toán trực tuyến ngày càng phổ dụng, tạo thuận lợi cho nhiều người dân.
Thì tình trạng lừa đảo liên quan tới hình thức này cũng nở rộ.
Chị Nhật Trâm, một tiểu thương ở chợ Đống Đa, Đà Nẵng, đến bây giờ.
Chị vẫn nhớ như in sự việc một đối tượng đến mua hàng và yêu cầu thanh toán bằng hình thức mã QR code.
Trong thời gian ngắn.
Đối tượng báo với chị là đã chuyển khoản thành công và đưa hình ảnh chụp biên lai ngân hàng.
Nhưng khi kiểm tra tài khoản, chị Trâm không thấy bất kỳ khoản tiền nào được chuyển đến.
Nghi ngờ bị lừa đảo, chị yêu cầu trả tiền mặt.
Thế nhưng đối tượng đã biện hộ bằng lý do chuyển tiền nhầm và nhanh chóng rời đi.
Tuy chưa mất tiền, nhưng đây cũng là một bài học cảnh giác với chị Trâm.
Cái mà tránh lừa đảo qua cái thanh toán không tiền mặt thì thứ nhất là tiền phải về với ngân hàng của mình.
Mình nên sử dụng wifi hoặc là 4G để mình nhận giao dịch.
Xong rồi mình hãy giao hàng cho khách hàng, bởi vì thật sự là không thể tin ai được cả.
Kể cả món đồ đó lớn hay nhỏ gì, nó cũng là công sức và mồ hôi của mình.
Lợi dụng tâm lý mất cảnh giác, bất cẩn của người bán hàng.
Chỉ cần chụp ảnh chuyển tiền thành công là người mua có thể ra về.
Chứ không cần đợi đến khi tiền về tài khoản của chủ hàng.
Đặc biệt, lúc đông người mua bán là điều kiện thuận lợi.
Để các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo. Cứ gửi app qua, tôi đã thanh toán rồi thì cho bà con tiểu thương, thì bà con tiểu thương.
Vô tình thì đối tượng này là chưa thanh toán và đã lừa có hành vi là chiếm đoạt tài sản của bà con, làm cho gây thiệt hại đến tài sản đối với bà con tiểu thương. Bên cạnh phương thức lừa đảo qua lệnh chuyển tiền giả.
Đối tượng còn sử dụng các thủ đoạn khác.
Như lợi dụng khách hàng đang sử dụng ví điện tử Momo hay Pay.
Để.
Tạo website, mạo danh nhà cung cấp.
Đăng tải câu hỏi để khách hàng lộ thông tin tài khoản.
Hay giả vờ chuyển nhầm tiền, sau đó tạo trang web giống của ngân hàng.
Hướng dẫn click vào đường link để đánh cắp thông tin và chiếm đoạt tiền.
Tại tỉnh Bắc Giang, bà Hà Thị Họa nhận được cuộc điện thoại tự xưng.
Là cán bộ cơ quan cảnh sát điều tra và khẳng định bà liên quan đến vụ án ma túy.
Đối tượng đã yêu cầu rút tiền để chuyển cho chúng.
Yêu cầu nó bảo, xong nó bảo là không được.
Mấy người thứ ba. Đấy, bây giờ chúng cho cô phải giữ kín bí mật.
Để cho chúng cháu làm việc chứ cô nói ra là nó hỏng, không được.
Đấy, thế là nó bảo là không có là bắt cô vào trong đấy giam.
Thấp nhất là 3 tháng đến 5 tháng tù để người ta điều tra.
Thế thì cô nghĩ là ở nhà mình thế là nó dọa rồi, mình sợ rồi.
Thế là phải nghe theo lời thôi.
Thế thì thằng im nó bảo là một ngày.
Xong nó gọi nó bảo thấp nhất.
Là gặp nó gọi thì nó bảo là hễ có người là không được nói.
Tại phòng giao dịch Tân Dĩnh, bà Họa đã rút hai sổ tiết kiệm với 150 triệu đồng.
Thấy bà Họa có nhiều biểu hiện lo lắng, bất thường.
Cán bộ ngân hàng đã kịp thời hỗ trợ và cùng công an xã xác minh cuộc gọi.
Rất may, bà Họa không bị mất số tiền mà các đối tượng lừa đảo.
Tại quầy thì khách hàng có yêu cầu rút hai sổ tiết kiệm. Một.
Sổ trị giá 100 và một sổ trị giá 55 triệu và yêu cầu chuyển đi cho một người khác.
Khi đến tại quầy thì khách hàng với tâm trạng là rất là lo lắng và sợ.
Thường xuyên ra ngoài nghe điện thoại.
Từ đầu năm đến nay, tại phòng giao dịch chi nhánh đã kịp thời ngăn chặn 3 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền trên không gian mạng với số tiền gần 300 triệu đồng.
Người dân mà khi nhận được các thông tin.
Của các đối tượng giả danh các cơ quan chức năng thì cũng cần phải hết sức tỉnh táo.
Không tin và nghe theo họ.
Đặc biệt là phải xác định là cơ quan chức năng sẽ không làm việc thông qua điện thoại.
Thứ hai là không chuyển tiền hoặc tài sản cho người khác khi mà chưa biết rõ thông tin về họ.
Khi tiếp nhận những thông tin mà nghi ngờ và có dấu hiệu lừa đảo như vậy.
Thì người dân cần tỉnh táo.
Và trực tiếp liên hệ.
Với cơ quan công an hoặc các cơ quan chính quyền địa phương.
Để làm rõ các nội dung và tránh trường hợp bị lợi dụng để lừa đảo.
Tại Hà Nội, người phụ nữ này nhận được cuộc gọi tự xưng là cơ quan thuế Hà Nội.
Thông báo là đến kỳ đóng thuế và hướng dẫn cách kê khai nộp thuế qua đường link gửi đến Zalo.
Chị không chút nghi ngờ vì thời điểm này công ty của chị cũng đến hạn nộp thuế.
Và chỉ sau cú click vào đường link mà chị nhận được qua Zalo.
Màn hình điện thoại của chị tối đen, không thể sử dụng được nữa.
Chị mới bảo là chết chết rồi, điện thoại của mình hỏng, từ xưa nay giờ không bao giờ hỏng.
Thì nhân tiện đến cuối tháng thì chị cũng phải đến ngân hàng để chị rút tiền để chị trả công thợ.
Sau khi chị đến với ngân hàng thì nhân viên ngân hàng bảo chị ơi, chị vừa mới chuyển một khoản hết tiền ở trong tài khoản rồi.
Các đối tượng đã lợi dụng công nghệ đã chiếm đoạt cái tài sản tiền của chị là hơn 400 triệu.
Thì qua đây cũng xin gửi tới những lời cảnh báo đối với bà con nhân dân là những cái đường link lạ gửi tới ứng dụng Messenger, Zalo hoặc là tin nhắn.
Đề nghị là bà con cũng cảnh giác để không bị mất cái tài sản.
Tội phạm trên không gian mạng luôn thay đổi phương thức, thủ đoạn để thực hiện các hành vi lừa đảo, dẫn dụ con mồi sập bẫy.
Người đàn ông này đã mất cả tỷ đồng vì tin vào kịch bản lừa đảo mà các đối tượng bày ra.
Đó là thực hiện nhiệm vụ để nhận được tiền hoa hồng.
Cũng bảo là kiểu cái này thì kiểu như là làm với cả hệ thống Lazada nó cũng uy tín ấy, nên lúc nào rảnh thì cũng có thể làm để kiếm thêm kiểu thế.
Thì mấy nhiệm vụ đầu ấy thì nó khoảng tầm mấy triệu.
Thì em có thể tự thanh toán được và họ cũng trả hoa hồng rất là sòng phẳng.
Sau đến khi đến cái đơn hàng kiểu lớn quá ấy.
Em có phải đi vay mọi người để thanh toán, bởi vì em sợ là nếu mà lúc ấy dừng lại thì mình kiểu mình sẽ mất hết ấy ạ.
Nên lúc đấy là kiểu tâm lý là kiểu cố để cứu vãn được cái gì thì cứu ạ.
Tổng cộng em đã thanh toán cho cái bên đấy thì chắc khoảng tầm hơn 1 tỷ.
Để ngăn chặn loại tội phạm này, các lực lượng chức năng đã và đang quyết liệt công tác đấu tranh, phòng ngừa.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là mỗi người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tránh bị sập bẫy kẻ xấu.
Trong đó, cần trang bị 3 kỹ năng cơ bản đảm bảo an toàn thông tin cá nhân.
Đó là hạn chế chia sẻ thông tin cá nhân trên mạng.
Chỉ cung cấp thông tin cho cá nhân, tổ chức tin tưởng.
Sử dụng mật khẩu an toàn để bảo vệ tài khoản trên mạng.
Chủ động nâng cao kiến thức bảo mật.
Cập nhật tin tức mới nhất về các mối đe dọa bảo mật.
Học cách phòng ngừa, sử dụng công cụ bảo mật như phần mềm chống virus và chống đánh cắp thông tin.